Từ nhiều năm nay đã xảy ra tình trạng sạt lở sông Trà Bồng, đoạn qua huyện Bình Sơn của tỉnh Quảng Ngãi.
Khiến cho hàng trăm hộ dân sinh sống ven sông luôn thấp thỏm vì con nước có thể rình rập cuốn trôi nhà cửa ruộng vườn bất kỳ lúc nào.
Mùa mưa bão năm nay đang đến rất gần.
Nhiều hộ dân sống ven sông lại canh cánh nỗi lo khi chứng kiến hàng chục mét đất bị xói mòn theo con nước.
Và nguy cơ ảnh hưởng đến tính mạng và tài sản của người dân là rất lớn.
Gia đình bà Nguyễn Thị Điện ở thôn Đông Yên Ba, xã Bình Dương, huyện Bình Sơn đã sinh sống bên cạnh dòng sông Trà Bồng suốt hơn 50 năm qua.
Cứ mỗi mùa mưa lũ đi qua, bà Điện lại tận mắt chứng kiến sự hung hãn của con nước khi xâm lấn gây xói lở hàng chục mét đất của xóm làng.
Khu vườn ven sông của gia đình bà cách đây chục năm rộng đến 2.000 m hai, nhưng nay chỉ còn vẻn vẹn hơn 400 mét.
Sợ ảnh hưởng đến tính mạng, cách đây 2 năm.
Gia đình bà Điện đã phải di rời vào sâu bên trong. Thì tôi trước đây là tôi ở đây nhưng mà mỗi ngày nó mỗi sạt lở, nó xói mòn vô cho nên là bây giờ buộc là bản thân gia đình tôi phải di dời.
Không riêng gì gia đình bà Điện, gần 30 hộ dân khác sống ven sông Trà Bồng cũng đã phải di rời vì tình trạng sạt lở ngày càng nghiêm trọng.
Hàng năm vào mùa mưa bão, nước lũ dồn về gây xói lở, ảnh hưởng trực tiếp đến 230 hecta đất với hơn 1.000 nhân khẩu đang sinh sống.
Nhiều năm qua, xã Bình Dương trích kinh phí hỗ trợ cùng nhân dân trồng tre, cắm cọc để hạn chế sạt lở nhưng không hữu hiệu.
Chỉ trong vòng 10 năm trở lại đây, dòng nước Trà Bồng đã ăn mòn hơn 40 mét đất vào sâu trong khu vực dân cư. Tình trạng sạt lở ở đây nó xảy ra từ khoảng là 5, 7 năm trở lại đây. Và gần đây thì tình
Nó sạt lở càng ngày là càng nghiêm trọng và nó ảnh hưởng đến cái nhà cửa và đời sống nhân dân, và nhiều hộ là phải tự là di dời nhà đi chỗ khác để mà sinh sống. Còn những hộ mà trụ bám ở lại thì người ta là phải dời lằn cái nhà vào để mà tránh cái nguy cơ là nó sạt lở, nó gây là gây đến tính mạng của.
Ngoài khu vực sạt lở ở xã Bình Dương, xuyên suốt chiều dài chảy qua huyện Bình Sơn, sông Trà Bồng cũng đang đe dọa trực tiếp đến hơn 1.200 hộ dân đang sinh sống trong vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân trong mùa mưa lũ sắp tới, chính quyền huyện Bình Sơn đã tiến hành xây kè kiên cố hoặc gia cố tạm thời ở một số điểm sung yếu.
Tuy nhiên, đó chỉ là giải pháp trước mắt.
Còn về lâu dài, huyện Bình Sơn đang chờ sự trợ giúp từ cấp trên.
Để cái dòng chảy chính trị là cái dòng sông Trà Bồng cho nó thông suốt, nó không bị phá vỡ hai bên bờ sông chỗ này chỗ nọ. Cái việc thứ hai nữa thì đề nghị tỉnh, trung ương cũng có cái kế hoạch bố trí một số cái khu dân cư tái định cư để di dời một số hộ dân sống ven sông Trà Bồng có nguy cơ sạt lở cao và dẫn đến ảnh hưởng đến tính mạng trong mùa lũ để di dời dân cái vùng này đi.
Đối với những vùng sạt lở chưa được gia cố, hàng trăm hộ dân sống ven sông Trà Bồng đang thấp thỏm mong chờ có kè chống xói lở.
Năm nay, khi mùa mưa lũ về, hàng nghìn người dân sống ven sông Trà Bồng.
Vẫn phải sống trong tâm trạng lo âu khi tình trạng xói mòn, sạt lở ngày càng nghiêm trọng.